Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Tính đến ngày hôm nay thì dịch bệnh COVID-19 đã khiến hơn 383.000 người mắc và 16.569 người tử vong.
Hiện có tất cả 195 quốc gia và vùng lãnh thổ có bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Mỹ tiếp tục ghi nhận thêm hơn 2.400 ca nhiễm mới trong chiều ngày hôm nay với 29 ca tử vong mới.
Hiện dịch COVID-19 tại nước này đã khiến hơn 46.000 người bị bệnh và gần 600 người tử vong trên toàn lãnh thổ.
Với con số này, Mỹ đã trở thành ổ dịch lớn thứ ba trên thế giới.
Trung Quốc đại lục tiếp tục ghi nhận 78 ca mắc COVID-19 mới.
Trong số đó phần lớn là các trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài, nâng tổng số ca nhiễm virus nhập cảnh lên 427 người.
Tại Việt Nam, đến ngày 24 tháng 3, Việt Nam ghi nhận 123 người mắc dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Bốn bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm âm tính từ 1 đến 3 lần.
Trong đó ca mắc thứ 17 đã có kết quả xét nghiệm 3 lần âm tính.
Công an tỉnh Bình Thuận vừa phối hợp với ngành y tế tỉnh.
Cùng các ngành có liên quan triển khai hai điểm kiểm soát y tế đối với du khách quốc tế đến du lịch tại tỉnh Bình Thuận.
Nhằm chủ động phát hiện và cách ly kịp thời những du khách có dấu hiệu nghi nhiễm covid 19.
Các chốt kiểm soát y tế hoạt động 24 trên 24 giờ để thực hiện nhiệm vụ kiểm tra y tế, hộ chiếu, rà soát các hành khách đi trên các phương tiện giao thông.
Nếu phát hiện du khách nào có dấu hiệu đến từ vùng dịch hoặc có dấu hiệu nghi nhiễm covid 19.
Thì báo ngay cho đội y tế phản ứng nhanh để kiểm tra y tế và đưa người đi cách ly theo quy định.
Tại hai điểm kiểm soát này, từ khi lập chốt kiểm soát đến nay, các lực lượng đã tham gia như tài xế và du khách.
Đều chấp hành nghiêm túc các quy định về công tác phòng chống dịch bệnh covid 19.
Qua công tác kiểm soát, lực lượng chức năng đã phát hiện một du khách người Ý đến từ trung tâm vùng dịch.
Đã được đưa đi cách ly tập trung, một số du khách nước ngoài khác cũng được cách ly tại nơi lưu trú.
Trong những ngày gần đây, lượng người Việt Nam đang học tập, sinh sống, làm ăn buôn bán từ Lào, Thái Lan và Campuchia.
Đang làm thủ tục nhập cảnh về Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo của tỉnh Quảng Bình tăng cao.
Tính từ ngày 16 đến ngày 23 tháng 3 thì đã có gần 3.
lượt người làm thủ tục nhập cảnh.
Cùng với lực lượng liên ngành cửa khẩu để làm công tác nhập cảnh cho nhân dân, tiếp nhận khai báo y tế, đo thân nhiệt, phân loại.
Để sắp xếp cho mọi người về khu vực cách ly đảm bảo an toàn trật tự.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã và đang phối hợp tốt với các lực lượng khác.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nắm chắc tình hình, không để các đối tượng tội phạm lợi dụng tình hình dịch bệnh để phạm tội.
Công an tỉnh Quảng Bình đã tăng cường lực lượng cho trạm quản lý xuất nhập cảnh, ứng trực 100% quân số và đảm bảo 24 trên 24 giờ trong ngày.
Đều có lực lượng công an giải quyết thủ tục tại cửa khẩu.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 ở trong nước, để đảm bảo ngăn chặn nguồn lây lan dịch bệnh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia đã yêu cầu các địa phương tiến hành tổ chức rà soát, cách ly người nhập cảnh.
Chưa qua cách ly từ ngày bảy tháng 3 đến nay.
Theo đó thì công an cơ sở và cán bộ y tế sẽ là lực lượng nòng cốt ra soát từng nhà, từng hộ dân, quản lý từng tổ dân khu phố.
Địa bàn phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngày 21 tháng 3, ngay khi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có văn bản yêu cầu tổ chức rà soát, cách ly người nhập cảnh.
Chưa qua cách ly từ ngày 7 tháng 3 năm 2020 đến nay.
Các tổ công tác, trong đó lực lượng công an, y tế cơ sở là nòng cốt.
Đã giả soát tại 10 khu dân cư, 35 tổ dân phố.
Bám sát địa bàn 24 trên 24 giờ để bảo đảm thống kê chính xác số người nhập cảnh về nước chưa qua cách ly.
Người nước ngoài cư trú trên địa bàn hoặc người trở về từ vùng dịch.
Đây là một trong những biện pháp mà chúng tôi đã chủ động triển khai thực hiện.
Từ khi bắt đầu dịch xảy ra trên địa bàn, quá trình kiểm tra chúng tôi đã kịp thời phát hiện.
Và sàng lọc tất cả những người nhập cảnh.
Các trường hợp đó đều được Chủ tịch Ủy ban phường ra các.
Quyết định cách ly không có trường hợp nào để sót lọt.
Thời gian rà soát rất ngắn, tính đến hôm nay là mới được có 3 ngày.
Ba ngày để cho chúng tôi rà soát và lập danh sách.
Thì phải nói là công an phường đến giờ phút này đã cam kết và khẳng định là rà soát 100.
Tất cả những người nước ngoài, người Việt Nam nhập cảnh về Việt Nam sau ngày 7 tháng 3.
Là kịp thời, chính xác và đảm bảo đúng tiến độ.
Tại Hà Nội, với khoảng trên 9.000 hộ tại một địa bàn phường.
Lượng nhân hộ khẩu phải ra soát là rất lớn.
Nhưng với trách nhiệm được giao, lực lượng công an cơ sở đã bảo đảm không bỏ sót, lọt các trường hợp thuộc diện cách ly.
Đến hết ngày 23 tháng 3, Công an thành phố Hà Nội cho biết hiện đã rà soát được 3.869 trường hợp.
Tiến hành cách ly tại nhà cộng đồng 2.771 người và đưa vào các bệnh viện 62 người.

Vừa mới được Ủy ban nhân dân phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân quyết định cách ly.
Với bà Hiền, ban đầu gia đình bà cũng có những lo lắng nhất định.
Thế nhưng, lực lượng công an phường cũng đã giải thích, công khai các thông tin một cách kịp thời, minh bạch.
Do đó, gia đình bà cũng đã hiểu và chuẩn bị kỹ càng hơn các biện pháp phòng dịch trong căn hộ.
Gia đình chúng tôi cũng đã mua tất cả các thứ để ở ngay cửa ra vào.
Khi có ai vào cái là phải rửa tay trong thành viên trong gia đình.
Nói chung là các anh công an ở đây là rất là tốt.
Kiểm tra từng hộ dân cư một xem có người nào ở nước ngoài về không.
Chúng tôi cũng rất là yên tâm.
Đối với những khu cách ly tập trung phòng chống covid 19 mới của thành phố Hà Nội.
Lực lượng công an cơ sở cũng đã có các phương án bảo đảm ổn định tình hình an ninh trật tự trong khu cách ly.
Và ở các khu vực lân cận.
Đây cũng là một nhiệm vụ rất quan trọng, không để phát sinh các tình huống phức tạp khiến nhân dân lo lắng.
Trong ngày hôm nay thì Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cũng đã ban hành công điện số 01.
Chỉ đạo thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Giao lực lượng công an phường, thị trấn, xã đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Để lập danh sách người nước ngoài và công dân Việt Nam từ nước ngoài nhập cảnh về nước.
Hiện đang cư trú tại địa phương kể từ ngày 7 tháng 3 năm 2020 đến ngày 24 tháng 3 năm 2021.
Đây là cơ sở quan trọng để chính quyền địa phương có các quyết định cách ly.
Và theo dõi y tế kịp thời, ngăn chặn dịch lây lan trong cộng đồng.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.